trong thông báo ngắn trên truyền hình người phát ngôn quân sự của nhóm vũ trang lớn nhất yemen ông jahar sauli đã nói rằng
hai tàu trên ấn độ dương và khu vực biển đỏ cùng hai chiến hạm mỹ hai tàu bị tấn công trên ấn độ dương là largo desert và msg meshela
chiếc tàu bị tấn công trên biển đỏ có tên gọi là manuvalisa
danh tính hai chiến hạm mỹ bị tấn công không được đề cập
Vùng biển khu vực là Ấn Độ Dương và Biển Đỏ vào ngày 27 tháng 5. Trong thông báo ngắn trên truyền hình, người phát ngôn quân sự của nhóm vũ trang lớn nhất Yemen, ông Yahya Saree đã nói rằng Houthi đã phát động các cuộc tấn công nhằm vào ba tàu trên Ấn Độ Dương và khu vực Biển Đỏ, cùng hai chiến hạm Mỹ. Hai tàu bị tấn công trên Ấn Độ Dương là Larugo Desert và MSC Marcella. Chiếc tàu bị tấn công trên Biển Đỏ có tên gọi là Minerva Lisa. Danh tính hai chiến hạm Mỹ bị tấn công không được đề cập. Người phát ngôn quân sự của Houthi cũng không cho biết tình trạng các con tàu sau khi bị tấn công.
Mà chỉ khẳng định rằng các phương tiện này đã bị tập kích bằng tên lửa và máy bay không người lái.
Quân đội Mỹ tại khu vực chưa xác nhận hay bình luận về thông tin mà Houthi vừa công bố.
Tuy nhiên, trong một thông báo tối qua, Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ tại Trung Đông cho biết các lực lượng Mỹ tại khu vực.
Đã phá hủy một hệ thống bay không người lái trên Biển Đỏ.
Thông báo khẳng định thiết bị bay khả nghi được phóng đi từ khu vực do Houthi kiểm soát ở Yemen.
Và gây ra mối đe dọa nguy hiểm đối với các tàu thương mại trên Biển Đỏ.
Trước đó, vào ngày 3 tháng 5, lực lượng Houthi tại Yemen tuyên bố bắt đầu chuyển sang giai đoạn mới.
Trong chiến dịch tấn công tàu thuyền liên quan đến Israel trên các vùng biển quốc tế.
Người phát ngôn lực lượng Houthi Jahasari khẳng định nhóm này đã chuyển sang giai đoạn 4.
Của chiến dịch tấn công các tàu liên quan đến Israel trên các vùng biển quốc tế.
Cụ thể, Houthi chính thức mở rộng phạm vi tấn công các tàu liên quan đến Israel ra tới biển Địa Trung Hải.
Cùng tất cả các vùng biển trong tầm hoạt động của tên lửa và máy bay không người lái UAV mà nhóm này sở hữu.
Vũ khí duy nhất mà Houthi đang sở hữu có thể tấn công các mục tiêu trên biển Địa Trung Hải.
Là loại máy bay không người lái Shahed 136 do Iran sản xuất với tầm hoạt động khoảng 2.000 km.
Tuy nhiên, mối đe dọa từ các UAV được cho là không đáng sợ bằng mối đe dọa từ tên lửa đạn đạo.
Do UAV có tốc độ bay không nhanh bằng tên lửa, trong khi khoảng cách tới mục tiêu lại quá xa, dễ bị đánh chặn.
Houthi nhiều lần khẳng định chiến dịch tấn công các tàu liên quan đến Israel trên các vùng biển quốc tế.
Thời gian qua là nhằm đáp trả chiến dịch quân sự của Israel chống người Palestine ở dải Gaza.
bắt đầu từ ngày bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi
2023. Sau cuộc không kích vào trại tị nạn của dân thường Palestine trong địa phận Rafah vào ngày 26 tháng 5.
Khiến ít nhất 45 người thiệt mạng và 200 người bị thương.
Mới đây, Thủ tướng Israel thừa nhận cuộc tấn công trên là một sai lầm bi thảm.
Liên quan đến cuộc không kích của Israel vào một trại tị nạn ở Rafah, miền nam Gaza vào ngày 26 tháng 5.
Khiến 45 người thiệt mạng và 249 người bị thương.
Ngày 27 tháng 5, phát biểu.
Trước Quốc hội Israel, Thủ tướng Benjamin Netanyahu cho biết cuộc tấn công này là một tai nạn bi thảm.
Theo ông Benjamin Netanyahu, quân đội đã sơ tán 1 triệu cư dân tại Rafah và mặc dù đã nỗ lực tránh thiệt hại cho dân thường.
Thế nhưng vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra, đồng thời cho biết chính phủ đang điều tra về vụ việc.
Ông Netanyahu cũng tuyên bố sẽ không bỏ cuộc và tiếp tục cuộc chiến để tiêu diệt Hamas.
Bất chấp những áp lực từ trong nước và quốc tế.
Theo cơ quan y tế Palestine.
Cuộc không kích hôm qua của Israel nhằm vào một trại tị nạn ở Rafah vào đêm ngày 26 tháng 5.
Đã khiến 45 người thiệt mạng và 249 người khác bị thương, phần lớn là phụ nữ, trẻ em và người cao tuổi.
Thủ tướng Netanyahu cũng khẳng định cuộc chiến tại dải Gaza, nhấn mạnh rằng chiến dịch này sẽ không dừng lại.
Trước khi Israel đạt được các mục tiêu đề ra là đánh bại lực lượng Hamas.
Giải cứu các con tin và đảm bảo vùng đất Palestine không còn là mối đe dọa an ninh với Israel trong tương lai.
Dừng cuộc chiến tại thời điểm này đồng nghĩa với đầu hàng và trao chiến thắng cho khủng bố.
Cuộc tấn công đã khiến Israel phải đối mặt với làn sóng lên án mạnh mẽ từ các nước.
Các tổ chức như Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ, Qatar, Pháp, Italia.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan tuyên bố rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ làm mọi thứ trong khả năng.
Nhằm buộc những kẻ thực hiện vụ không kích trên phải chịu trách nhiệm.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã viết trên mạng.
Xã hội X bày tỏ sự phẫn nộ trước cuộc tấn công của Israel đã khiến nhiều người dân.
Phải rời bỏ nhà cửa và di tản tới Rafah thiệt mạng, đồng thời kêu gọi các bên tôn trọng luật pháp quốc.
Tế và thực hiện việc ngừng bắn ngay lập tức. Tuyên bố của Thủ tướng Israel được đưa ra.
Trong bối cảnh dư luận quốc tế ngày càng lên án mạnh mẽ chiến dịch quân sự của Israel tại.
Dải Gaza, đặc biệt là cuộc tấn công vào thành phố Rafah đông dân cư ở phía nam Gaza.
Trong đó, nhiều chuyên gia và chính khách cáo buộc Israel đang thách thức.
Phán quyết ngày 24 tháng 5 của Tòa án Công lý Quốc tế yêu cầu dừng ngay lập tức cuộc tấn công vào Rafah.
Sau buổi hội đàm giữa Tổng thống Ukraine và Thủ tướng Tây Ban Nha về hiệp ước an ninh song phương.
Nước này tuyên bố sẽ viện trợ hơn 1 tỷ USD nhằm giúp Ukraine vực dậy trên chiến trường. Được.
Biết hiện nay, Nga vẫn đang chiếm ưu thế khi liên tiếp sử dụng xe tăng, bộ binh và bom lượn để.
Tấn công lực lượng Ukraine trên tiền tuyến. Ngày 27 tháng 5, Tổng thống Ukraine.
Vladimir Zelensky đã hội đàm và ký hiệp ước an ninh song phương với Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro.
Sanchez ở Madrid. Ông Sanchez cho biết thỏa thuận bao gồm nhiều vấn đề, từ hỗ trợ quân sự, nhân đạo.
Và tài chính cho đến hợp tác về công nghiệp quốc phòng, hỗ trợ hoạt động tái thiết, rà phá bom.
Mìn và nhiều thứ khác. Nổi bật trong số đó là cam kết viện trợ quân sự trị giá 1 tỷ euro.
Tức 1,8 tỷ USD trong năm 2024 cho Ukraine. Thủ tướng Tây Ban Nha cho biết.
Gói viện trợ sẽ giúp Kiev tăng cường năng lực, bao gồm của các hệ thống phòng thủ cần thiết để.
Bảo vệ dân thường, các thành phố và hạ tầng vốn đang hứng chịu các cuộc tấn công bừa bãi như cuối.
Tuần qua tại Kharkov. Ông Sanchez cho biết Madrid đã cam kết cung cấp đạn tên lửa Patriot cho Ukraine.
Song điều ông Zelensky hiện cần từ các đối tác là hệ thống để phòng các quả đạn. Theo lãnh đạo.
Tây Ban Nha, nước này sẽ chuyển giao cho Ukraine thêm một lô xe tăng Leopard và đạn dược, cam kết tiếp.
Tục hợp tác với Kiev để nghiên cứu xem có thể giúp nước này bảo vệ vùng trời bằng các cách và.
Hệ thống thay thế nào khác. Tại cuộc họp báo chung, Tổng thống Ukraine Zelensky đã kêu gọi các nước.
Đồng minh phương Tây dùng mọi biện pháp để buộc Nga phải tham gia đàm phán hòa bình kết thúc chiến.
Sự. Ông Zelensky cho biết, chúng ta cần tăng cường nỗ lực chung với các đối tác để đạt được nhiều.
Mục tiêu hơn nữa, gây sức ép an ninh và hữu hình bằng mọi cách với Nga nhằm có hòa bình. Đồng thời,
Ông Zelensky tiếp tục kêu gọi đồng minh phương Tây cho phép Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa để tập.
Kích mục tiêu trong lãnh thổ Nga. Theo ông Zelensky, điều này mang tính phòng thủ trong lúc Nga tìm.
Cách lợi dụng tình trạng thiếu nhân lực và vũ khí của quân đội Ukraine. Sau cuộc hội đàm với Thủ tướng.
Sanchez, ông Zelensky đã gặp và ăn trưa với quốc vương Felipe VI. Vua Tây Ban Nha nhấn mạnh.
Viện trợ quân sự của nước này cho Ukraine hoàn toàn mang mục đích phòng thủ và Kiev không được.
Sử dụng vũ khí do Tây Ban Nha cung cấp để tập kích lãnh thổ Nga, tương tự điều kiện viện trợ của.
Mỹ và một số nước khác. Trong ngày 27 tháng 5, Tòa án khu vực cấp cao thành phố Düsseldorf đã
Kết án một đại úy quân đội Đức tội làm gián điệp vì đã chuyển giao các tài liệu nhạy cảm cho Nga.
Qua khai nhận, hành động của vị đại úy này xuất phát từ lo ngại xung đột giữa Nga và Ukraine có.
Bị kết án 3 năm rưỡi tù sau khi nhận tội làm mật vụ và tiết lộ bí mật nhà nước.
Cụ thể, người này đã liên hệ với lãnh sự quán Nga ở thành phố Bonn, ở Đức vào tháng 5 năm 2000.
2023, khi lo ngại rằng xung đột giữa Nga và Ukraine có thể leo thang thành một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn cầu.
Vào thời điểm đó, người này đang làm việc cho văn phòng liên bang về thiết bị, công nghệ thông tin và hỗ trợ.
Tại chức của quân đội Đức. Ông này đã cung cấp cho lãnh sự quán Nga một số tài liệu nội bộ và tài liệu quân đội.
Để chuyển cho tình báo Moscow. Ông này còn đề nghị hợp tác thêm, thế nhưng đã bị bắt vào tháng 8 năm ngoái.
Theo các công tố viên, viên sĩ quan này gần như kiên trì hiến thân cho Nga. Người này còn khai rằng.
Vi phạm của ông là do lo sợ về xung đột lan rộng. Ông bị kiệt sức do làm việc quá sức và do tác dụng phụ.
Và tích cực hợp tác với các nhà điều tra. Ông này cũng đang gặp vấn đề nghiêm trọng.
Về sức khỏe và thời điểm quyết định làm gián điệp cho Moscow, thế nên kết án người này 3 năm rưỡi tù giam.
Bản án trên được cho là nhẹ vì những tài liệu mà ông này chuyển sang Nga không quá nhạy cảm.
Và không chứa bí mật nhà nước. Hơn một thập kỷ qua, Syria vẫn chìm trong cơn ác mộng xung đột kéo dài.
Trong đó, Liên minh châu Âu và các quốc gia thành viên là những nhà viện trợ nhân đạo và phục hồi lớn nhất.
Cho đất nước này. Mới đây, khoản viện trợ 2,12 tỷ euro mà khối liên minh tuyên bố sẽ hỗ trợ.
Cho Syria là minh chứng về nỗ lực của EU trong việc giải quyết những khủng hoảng và xây.
Dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho người dân Syria. Tại hội nghị Brussels lần thứ 8 về hỗ trợ tương
Lai Syria và khu vực diễn ra vào ngày 27 tháng 5 tại Brussels, Bỉ, Liên minh châu Âu EU đã cam kết.
Tài trợ 2,12 tỷ euro, tức 2,3 tỷ USD, cho giai đoạn 2024 và 2025. Khoản viện trợ này sẽ hỗ trợ.
Cho người dân Syria ở cả trong và ngoài nước.
Cũng như các cộng đồng chủ nhà của họ tại Thổ Nhĩ Kỳ, Liban, Jordan và Iraq.
Cuộc họp bộ trưởng quy tụ các đại biểu từ các quốc gia thành viên EU, các nước láng giềng của Syria.
Các đối tác và các nhà tài trợ, tổ chức quốc tế, trong đó có Liên Hợp Quốc. Hội nghị đã nhắc lại.
Nhu cầu về một tiến trình chính trị tại Syria phù hợp với nghị quyết 2254 của Hội đồng Bảo an Liên.
Hợp Quốc và sự cần thiết huy động hỗ trợ tài chính quan trọng để giải quyết những nhu cầu cấp bách.
Nhất của người dân Syria và cộng đồng chủ nhà của họ.
EU tái khẳng định cam kết đưa ra tại hội nghị Brussels lần thứ 7 dành cho năm 2024 là 560.
Triệu euro cho người dân Syria, cũng như cho người tị nạn Syria và các cộng đồng chủ nhà dễ bị tổn thương.
Ở Lebanon, Jordan và Iraq. Đặc biệt, EU cam kết 1 tỷ euro để hỗ trợ người tị nạn Syria và các cộng.
Đồng chủ nhà dễ bị tổn thương tại Thổ Nhĩ Kỳ. EU sẽ tiếp tục huy động tất cả các công cụ sẵn có để.
Hỗ trợ người dân Syria đạt được giải pháp chính trị.
eu sẽ tiếp tục huy động tất cả các công cụ sẵn có để hỗ trợ người dân syria đạt được giải pháp chính trị thông qua đàm phán phù hợp với nghị quyết hai nghìn hai trăm năm mươi bốn của hội đồng bảo an liên hợp quốc và tạo ra điều kiện cho một tương lai tươi sáng hơn cho tất cả người syria
Kể từ năm 2011, EU và các quốc gia thành viên là những nhà tài trợ lớn nhất về viện trợ nhân đạo và phục hồi cho Syria và khu vực.
Cho đến nay, đã cung cấp hơn 33 tỷ euro cho viện trợ nhân đạo, phát triển kinh tế và ổn định.
Khoản viện trợ khổng lồ này được thông báo trong ngày 27 tháng 5 là minh chứng cho nỗ lực của EU trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng và xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho người dân Syria.
thông tin vừa rồi cũng đã kết lại thế giới toàn cảnh ngày hôm nay cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo trên kênh youtube của báo sức khỏe và đời sống
hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo trên kênh youtube của báo sức khỏe và đời sống
Lại quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.